Tổng cục Du lịch cho biết, Hạ Long, Sapa, Ninh Bình, Hội An, Việt Nam đã được lấy làm bối cảnh chính cho toàn bộ hình ảnh và video quảng bá của chiến dịch.
Nhằm tôn vinh những mẫu túi xách kinh điển của thương hiệu thời trang cao cấp Louis Vuitton.
Tổng cục Du lịch cho rằng với góc độ quảng bá, xúc tiến du lịch, việc Louis Vuitton lựa chọn các điểm đến nổi tiếng của Việt Nam.
Trong đó có những điểm đến được UNESCO công nhận là di sản thế giới, làm nên quảng bá cho sản phẩm cao cấp của mình, tạo ra sự thu hút rất lớn từ công chúng toàn cầu.
Và thông qua đó gián tiếp truyền thông điệp Việt Nam là điểm đến đẳng cấp hướng đến khách du lịch hạng sang có mức chi trả cao.
Tổng cục Du lịch cũng cho rằng trong thời gian tới, đây là phương pháp xúc tiến quảng bá mà du lịch Việt Nam sẽ quan tâm.
Khai thác nhiều hơn và tìm kiếm các thương hiệu phù hợp để hợp tác quảng bá hình ảnh thương hiệu du lịch Việt Nam đến với thế giới.